tôi không hề xịn xối nhé tôi có người yêu rồi nhé
nói chuyện tình cảm thì các bạn giải quyết với nhau thôi

Nhăng ấy và có cái tính mà thích đà đưa.
Tất nhiên thì cả trai cả gái thì mình.
Đều không nên, bởi vì khi mà yêu nhau thì.
Mình làm sao.

Tốt nhất, chứ mình cũng không nên.
thế bây giờ ông muốn làm gì thì ông làm đi
Người mà đúng tương tự như vậy.
ông muốn gọi công an không
Có thể là yêu một người chàng trai nào đấy thì anh ta cũng có tính lăng.

Bạn gái ông hả? Thế nên ông muốn làm gì thì ông làm đi. Ông muốn gọi cái gì thì gọi đi. Ông muốn gọi công an không? Hay để tôi gọi công an hộ? Hả? Ông thích thì gọi công an đến đây. Thế bây giờ chụp chung một bức ảnh là phạm tội à? Nếu đã có người yêu rồi thì không nên gọi là thả thính.
Tình yêu chung thủy với mình thì.
Mình nghĩ là.
Luôn luôn nghĩ về người mình yêu.
Và không làm những hành động.
Mà làm cho người mình yêu buồn và cảm thấy tổn thương.
Trong tình yêu thiếu đi sự chung thủy.
Chắc chắn sẽ không thể hạnh phúc lâu bền.
Sự chung thủy không xuất phát từ thỏa thuận.
Mà từ chính bản thân mỗi người.
Nếu bạn may mắn có một người yêu chung thủy.
Hãy biết trân trọng.
Còn nếu không may yêu phải một người lăng nhăng.
Hãy dũng cảm từ bỏ.
Không cần luyến tiếc.
Dành trọn tấm lòng, tình cảm, thủy chung và son sắt.
Có thể tình yêu mới sẽ hạnh phúc và lâu bền hơn. Tôi là một người như vậy rồi thì mình cũng nghĩ.